Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Thái Bình và Hà Nam về việc tổ chức thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm BOT cầu Thái Hà.
Theo đó, nhà đầu tư sẽ tổ chức thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm BOT cầu Thái Hà, xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình kể từ 0 giờ ngày 10 tháng 1 năm 2019 để hoàn vốn đầu tư cho dự án.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Ủy ban nhân dân hai tỉnh Thái Bình và Hà Nam triển khai thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Được biết, dự án xây dựng cầu Thái Hà vượt sông Hồng nối hai tỉnh Thái Bình, Hà Nam khởi công cuối tháng 10 năm 2014, tổng mức đầu tư khoảng 1.700 tỷ đồng.
Dự án gồm phần cầu Thái Hà bắc qua sông Hồng và phần đường dẫn phía Thái Bình Hà Nam với tổng chiều dài toàn tuyến là 5,5 km. Trong đó điểm đầu của dự án kết nối vào tuyến nối hai cao tốc Hà Nội Hải Phòng.